Tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc và kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Tại khu dân cư xóm Nạ Tẩm, xã Phú Đình, huyện Định Hóa.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tới dự và phát biểu.
Xóm Nạ Tẩm nằm ở phía bắc của xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên, với 127 hộ dân, gồm 512 nhân khẩu cùng nhau sinh sống.
Trong đó có trên 90% là đồng bào dân tộc San Chí.
Trong những năm qua, cả xóm hiện đã có 60% hộ có nhà ở bán kiên cố, 100% số hộ được sử dụng điện sinh hoạt, số hộ có kinh tế khá chiếm trên 65.
Hộ nghèo trong xóm hiện có 15 hộ, giảm 4 hộ so với năm trước.
Số hộ trong xóm đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Đặc biệt, các phong trào bảo vệ môi trường, đoàn kết chấp hành pháp luật, bảo đảm trật tự an toàn xã hội luôn được bà con trong xóm hưởng ứng nhiệt tình.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Trần Quốc Vượng vui mừng, phấn khởi và xúc động trước tình cảm và sự đổi mới vượt bậc của mảnh đất và con người vùng ATK.
Đặc biệt, đồng chí đề nghị trong nhiệm kỳ này, xóm Nà Tẩm phải giảm được 2/3 số hộ nghèo trong xóm.
Phấn đấu xây dựng xóm nông thôn mới kiểu mẫu, đồng chí cũng đề nghị người dân Định Hóa nói chung và xóm Nà Tẩm nói riêng phải quan tâm tới công tác chăm sóc, bảo vệ và phát triển rừng.
Gìn giữ môi trường sống trong lành, bảo đảm giữ vững trật tự, an ninh xã hội.